Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tiếp xúc cử tri tại Hải Phòng.
Phát hiện, ngăn chặn và khởi tố nhiều đối tượng kích động biểu tình gây rối tại một số tỉnh, thành phố.
Công an tỉnh Quảng Ninh triệt phá thành công đường dây vận chuyển 72 bánh heroin.
Trong phần tin quốc tế, động đất tại Nhật Bản gây thiệt hại nặng nề.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 tại huyện Tiên Lãng.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri bày tỏ vui mừng và phấn khởi.
Trước những thành tựu kinh tế xã hội mạnh mẽ của đất nước năm 2017 và nhất là nửa đầu năm 2018.
Cử tri cũng bày tỏ đánh giá cao sự lãnh đạo của Đảng, Quốc hội, sự điều hành quyết liệt, hiệu quả của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Cử tri Tiên Lãng bày tỏ đồng tình với những quyết sách mà Quốc hội đã thông qua tại kỳ họp thứ 5 vừa qua.
Đặc biệt là việc Quốc hội quyết định dừng việc thông qua dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Thể hiện tinh thần tiếp thu, lắng nghe ý kiến cử tri của Quốc hội.
Tuy nhiên, cử tri cũng bày tỏ bức xúc và bất bình trước việc một số đối tượng lợi dụng để kích động người dân biểu tình, chống phá, gây bất ổn cho xã hội. Chúng tôi đề nghị Chính phủ chỉ đạo các cơ quan chức năng, bộ ngành, địa phương điều tra kết luận và sớm xử lý nghiêm minh những kẻ cầm đầu và các đối tượng gây rối, phá hoại tài sản nhà nước, gây thương tích cho lực lượng chức năng và đề nghị Chính phủ chỉ đạo các địa phương.
Có vụ việc xảy ra vừa qua, tổ chức rút kinh nghiệm để chủ động phòng ngừa có hiệu quả các vụ việc tương tự có thể xảy ra trong thời gian tới.
Đặc biệt là giải pháp tổ chức phản biểu tình để ngăn chặn việc biểu tình mà xảy ra cái hậu quả như thời gian vừa rồi.
Giải thích thêm với cử tri về dự án luật, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết nội dung về đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt cũng đã được quy định trong Hiến pháp năm 2000.

trên thực tế mô hình này không phải là mới trên thực tế mô hình này không phải là mới trên thế giới nhiều quốc gia đã xây dựng và thực hiện thành công
Trên internet. Ban soạn thảo đã tiếp thu ý kiến đóng góp của người dân, thể hiện qua việc cho phép đặt máy chủ nước ngoài.
Nhưng cơ sở dữ liệu liên quan đến Việt Nam phải được lưu trữ để phục vụ cho công tác quản lý.
Do đó, luật an ninh mạng đã được Quốc hội thông qua với tỷ lệ gần 87.
Thủ tướng khẳng định những hành vi kích động quần chúng, đập phá, chống người thi hành công vụ.
Cản trở giao thông đã gây ảnh hưởng đến sự bình yên của Tổ quốc, gây mất an ninh trật tự và gây bất ổn xã hội.
Người dân cần bình tĩnh, tỉnh táo trước các hành vi kích động, lôi kéo của kẻ xấu.
Thủ tướng cũng tán thành các ý kiến của cử tri đề nghị xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Kiên quyết không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự.
Tại buổi tiếp xúc, Thủ tướng cũng giải đáp các thắc mắc của cử tri về việc đẩy nhanh tiến độ xây dựng tuyến đường bộ ven biển.
Tại các địa phương. Các.
Hội của Hải Phòng như sân bay Cát Bi, cảng quốc tế Hải Phòng, cơ chế hỗ trợ kinh phí giải phóng mặt bằng.
Đối với các dự án nông nghiệp công nghệ cao, nâng cao hiệu quả công tác quản lý đất đai.
Khắc phục bất cập trong quy định của pháp luật về đầu tư công.
Chiều qua, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tại quận Thốt Nốt.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam kêu gọi người dân không để lòng yêu nước bị lợi dụng. Tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cho biết, thời gian gần đây có một số phần tử xấu, phản động đã xuyên tạc, kích động, nói xấu chế độ, làm ảnh hưởng đến lòng yêu nước chân chính của nhân dân. Chủ tịch Trần Thanh Mẫn mong muốn người dân cần tỉnh táo, phát huy, gìn giữ phẩm
Đừng để lòng yêu nước của nhân dân bị kẻ xấu lợi dụng. Chủ tịch Trần Thanh Mẫn cho rằng, mặt trận và các đoàn thể cần tích cực vận động, tuyên truyền, kết hợp với các cơ quan chức năng, sử dụng linh hoạt các biện pháp mềm dẻo và cứng rắn.
Đối với các phần tử xấu gây kích động, bạo loạn phải xử lý nghiêm minh.
Không để cho các phần tử chống đối phá hoại đất nước, làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Ông Trần Thanh Mẫn cũng đề nghị lãnh đạo quận Thốt Nốt cần tích cực vận động người dân tỉnh táo trước các luận điệu, hành vi lôi kéo kích động của các phần tử xấu. Chiều nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân Bộ Công an đã tổ chức buổi báo cáo thời sự về tình hình an ninh trật tự trong nước thời gian qua, một số nội dung chính về dự thảo.
trước các luận điệu hành vi lưu kéo kích động của các phần tử xấu
Phong phú, từ đó xuất hiện ngày càng nhiều gương điển hình tiêu biểu trong đấu tranh phòng chống tội phạm. Và một trong số đó là Thiếu tá Bùi Quốc Hận, đội trưởng đội điều tra tổng hợp Công an thị xã Long Mỹ.
Đồng chí đã không ngừng học tập, vận dụng những lời Bác dạy vào quá trình công tác.
Điều tra làm rõ nhiều vụ án tham nhũng, thu hồi nhiều tỷ đồng trả lại cho nhà nước và nhân dân.
Đầu tháng 2 vừa qua, Thiếu tá Bùi Quốc Hận được phân công xác minh dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Của một cán bộ thuế thị xã Long Mỹ trong thực hiện nhiệm vụ từ năm 2015 đến đầu năm 2017.
Của cơ quan thuế. Qua nghiên cứu hồ sơ được cung cấp với kinh nghiệm điều tra.
Chỉ hơn một tháng, Thiếu tá Bùi Quốc Hận đã làm rõ hành vi tham ô của đối tượng.
Là dùng thủ đoạn gian dối trong quá trình thu thuế, không nộp lại tiền thuế vào ngân sách.
Mà chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân, làm hàng chục hộ kinh doanh.
Tại phường Bình Thạnh, Vĩnh Tường và xã Long Bình của thị xã Long Mỹ.
Tuy đã đóng thuế đầy đủ nhưng vẫn bị báo nợ thuế.
Để là chứng minh cái hành vi của đối tượng.
Tôi và đồng đội thì vừa điều tra, vừa tác động đối tượng, vừa vận động người dân.
Thì đến nay thì đã có căn cứ để chứng minh thì đối tượng Trần Minh Ngọc.
Đã thực hiện cái hành vi tham ô là 360 triệu đồng.
Và bước đầu thì đã thu hồi tài sản được là 220 triệu đồng.
Trước đó vào tháng 8 năm 2017, Thiếu tá Bùi Quốc Hận cũng điều tra.
Làm rõ vụ thủ quỹ phòng Lao động Thương binh và Xã hội thị xã Long Mỹ.
Không thực hiện đúng.
Các quy định của nhà nước và nhiệm vụ được giao.
Tự ký khống danh sách cấp tiền tham ô trên 100 triệu đồng tiền chế độ.
Của 28 gia đình chính sách và đã thu hồi toàn bộ số tiền này trả lại cho người dân.
Thì gửi lại cán bộ lấy cái số tiền này lại, cảm ơn cán bộ nhiều lắm.
Giờ đây là không có cái gì mà để cho đền ơn cán bộ mà làm lại được cho mình cái số tiền đó đó.
Rồi bác làm sao biết làm sao.
Là cán bộ lợi cho cán bộ được ưng ý như bác vậy đó.
Đây chỉ là hai trong số 14 vụ án tham nhũng được Thiếu tá Bùi Quốc Hận điều tra làm rõ từ năm 2011 đến nay.
Thu hồi số tài sản lên đến trên 2 tỷ đồng trả lại cho nhà nước và người dân.
Để đấu tranh với loại tội phạm này thì việc vận dụng 6 điều Bác Hồ dạy thì có ý nghĩa rất là vô cùng quan trọng.
Trước hết là phải kiên quyết khôn khéo.
Cương quyết là ở đây là cương quyết với cái sự cám dỗ, rồi khôn khéo trong quá trình điều tra xác minh để thu thập chứng cứ.
Không có ảnh hưởng đến cái hoạt động bình thường của cái cơ quan, tổ chức và cái người dân.
Cái thứ hai là cái đối tượng từng là cái những cán bộ, nên khi là tiến hành làm việc thì chúng ta vừa đấu tranh vừa tác động đối tượng.
Để đối tượng thấy được những cái sai trái là hợp tác với cơ quan điều tra, giúp cho cơ quan điều tra là kết thúc sớm vụ án để thu hồi tài sản cho nhà nước và nhân dân.
Đồng chí là một người tận tụy với công việc và vì nhân dân phục vụ, luôn nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Thì chỗ qua đó thì được chỗ đồng đội và nhân dân là tin tưởng yêu quý.
Tận tụy với công việc, kiên quyết khôn khéo với tội phạm, vì nhân dân phục vụ.
Nhiều năm liền, Thiếu tá Bùi Quốc Hận là chiến sĩ thi đua cấp cơ sở được Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Giám đốc Công an tỉnh tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Đặc biệt, Thiếu tá Bùi Quốc Hận còn là một trong những gương điển hình tiêu biểu được biểu dương và giao lưu.
Tại hội nghị tổng kết 5 năm phong trào Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy giai đoạn.
Sơ kết 2 năm học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh của Công an tỉnh Hậu Giang vào cuối tháng 5 vừa qua.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, hủy hoại tài sản xảy ra vào ngày 11 tháng 6 vừa qua tại công ty Puyen thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Bình Tân vào ngày hôm nay cho biết vừa khởi tố thêm các đối tượng gồm Lê Trọng Nghĩa sinh năm 1987, ngụ tỉnh Long An và Phạm Thị Thu Thủy sinh năm 1974, ngụ tỉnh Tiền Giang.
Các bị can đều là công nhân công ty Bon Giang Bình Tân, tp hcm.
Hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ, hủy hoại tài sản của các đối tượng đều có hình ảnh vi phạm bị ghi lại.
Trước đó ngày 11 tháng 6, trong khi đang làm việc tại công ty thì đối tượng Thủy Nghĩa nghe lời rủ rê của nhóm công nhân khác ra trước cổng công ty Bon Giang tụ tập gây rối.
Khi thấy lực lượng cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ ngăn cản đoàn công nhân tràn ra ngoài công ty, thì các đối tượng này hung hăng tìm cách chống đối, dùng gạch đá ném vào lực lượng chức năng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng tỏ ra ăn năn hối hận về việc làm của mình.
các công nhân đừng có sau này đừng có nghe lời kẻ xấu và lợi dụng để phá hoại làm ảnh hưởng đến công việc cho công ty
Xin các anh công nhân đừng có sau này đừng có nghe lời kẻ xấu mà lợi dụng để phá hoại.
Liên quan đến vụ tụ tập gây rối phản đối dự luật đặc khu tại công ty Bon Giang.
Tính đến ngày 17 tháng 6, Công an quận Bình Tân đã mời lên làm việc 105 đối tượng.
Trong đó khởi tố 4 đối tượng, xử phạt vi phạm hành chánh 58 đối tượng.
Số còn lại cho.
Cam kết bảo lãnh và chuyển đơn vị khác. Sáng nay ngày 18 tháng 6.
Một đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, kích động công nhân biểu tình.
Là Lê Văn Thanh, sinh năm 1988, ngụ Tiền Giang đã ra đầu thú.
Lúc đầu em ra thì em hỏi sao mấy anh không ra, cái mấy người đó nói là mấy ảnh không cho ra.
Cái em mới đi tới, xong rồi bắt đầu mấy ảnh mới cản lại, rồi tụi em đẩy nhau.
Sau đó rồi tụi em tát nước xong tụi em có lấy cây, em có đánh lên cái tấm chắn của anh cơ động một cái.
Rồi xong em đi vô công ty em làm.
Em biết là những hành vi của em sai phạm cho nên là em lên đây em đầu thú.
Và em mong muốn là bên cơ quan chức năng sẽ giảm tội cho em.
Em kêu gọi những anh công nhân là đừng nên manh động, đừng nên những nghe lời xúi giục.
Hay là những lời kích động của người ta mà tạo ra những cái cuộc xung đột giống như em vừa rồi.
Hiện công an quận Bình Tân đang tiếp tục xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan.
Đồng thời kêu gọi các đối tượng có hành vi gây rối tại công ty Bon Giang ra đầu thú.
Để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, trong các ngày từ mùng 10 đến 17 tháng 6.
Đã xuất hiện nhiều đối tượng kích động người dân biểu tình.
Phát tán tài liệu tuyên truyền có nội dung kích động.
Và đều bị lực lượng công an phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Liên tiếp trong các ngày mùng 10 và 11 tháng 6.
Lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện nhiều đối tượng tổ chức chuẩn bị tài liệu để biểu tình.
Đáng chú ý trong các đối tượng có Hoàng Ngọc Phúc là đối tượng cốt cán.
Của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đã bị cơ quan chức năng xử lý nhiều lần.
Đối tượng Phúc làm giả quyết định của một tổ chức tôn giáo quốc tế.
Tự phong là phó chủ tịch Hội Từ thiện Quốc tế.
Và dùng quyết định này đến một số cơ sở tôn giáo trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Để kêu gọi làm từ thiện nhưng lại lấy tiền bỏ túi cá nhân.
mới đây nhất vào lúc mười h ba mươi phút sáng ngày mười bảy tháng sáu
Lực lượng chức năng đã phát hiện và kịp thời ngăn chặn ba người.
Là Vũ Thị Thanh Thương, Đỗ Văn Quyết và Vũ Anh Tuấn cùng chú thành phố Đà Lạt.
Đang phát tán tài liệu tuyên truyền có nội dung kích động biểu tình.
Tại quán nước trước rạp chiếu bóng mùng 3 tháng 4, trung tâm Hòa Bình, thành phố Đà Lạt.
Hai nạn nhân được phát hiện đã chết trong một tròi rẫy vắng.
Ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân.
Danh tính hai nạn nhân được xác định là ông Phạm Xuân Kính, 57 tuổi.
Ở phường Khánh Xuân và bà Phan Thị Kim Cúc, 51 tuổi.
Ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo người nhà ông Kính thì vào khoảng 20 giờ ngày 17 tháng 6.
Gia đình nhiều lần điện thoại cho ông nhưng không được.
Nên đã vào tròi dãy của gia đình ở tổ dân phố 1 phường Khánh Xuân để tìm.
Khi đến nơi thì mọi người tá hỏa khi phát hiện ông Kính đang nằm bất động trên giường.
Với nhiều vết thương ở vùng đầu.
Bên cạnh đầu có một chiếc chày bằng kim loại dính máu.
Kiểm tra trên gác lửng thì phát hiện xác của bà Cúc trong tình trạng treo cổ.
Sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp cùng các đơn vị liên quan đã xuống khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để điều tra nguyên nhân dẫn đến cái chết của hai nạn nhân.
Được biết, ông Kính đã có gia đình, còn bà Cúc đã ly dị chồng.
Và thời gian gần đây, giữa hai người có nảy sinh chuyện tình cảm.
Liên quan đến chiến công triệt phá đường dây vận chuyển 72 bánh heroin.
Vào ngày 16 tháng 6 vừa qua của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã biểu dương 5 tập thể về thành tích xuất sắc này.
Theo đó, 5 tập thể đạt thành tích xuất sắc trong chuyên án triệt phá đường dây vận chuyển 72 bánh heroin.
Tương đương 23,76 kg tại Trà Cổ, thành phố Móng Cái vào ngày 16 tháng 6.
Được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Đức Long thưởng nóng 50 triệu đồng.
Trước đó vào trưa ngày 29 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Ninh cũng từng phát hiện.
Hai đối tượng sử dụng xe ô tô biển kiểm soát Lào tham gia giao thông trên quốc lộ 18.
Đoạn thuộc địa phận thành phố Hạ Long có biểu hiện nghi vấn và tiến hành kiểm tra.
Phát hiện tại ba vị trí trên xe được chế thêm các khoang để đựng hàng.
Ở khu vực dưới cốp phía sau xe, thành xe và bên dưới ghế lái, thu giữ tổng cộng 100 bánh heroin.
Hay là hỗ trợ tư pháp thì hầu như đều phải tiếp xúc với các đối tượng nghiện có HIV.
Chính vì thế mà số cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an bị phơi nhiễm.
Và có nguy cơ phơi nhiễm HIV trong khi thi hành nhiệm vụ là điều không thể tránh khỏi.
Tuy nhiên, không vì thế mà các cán bộ chiến sĩ nhụt chí trong quá trình đấu tranh với loại tội phạm này.
Câu chuyện với những cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên là một ví dụ.
Tháng 6 năm 2018, đối tượng Tạ Văn Lý, sinh năm 1976, trú tại xã Phùng Hưng, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Lý khai nhận đã mua số ma túy trên của Nguyễn Thị Huyền, trú tại xã Tân Dân, huyện Khoái Châu. Trong cái quá trình khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Huyền thì đối tượng Nguyễn Văn Thành sinh năm 1972 là anh trai của Huyền. Đối tượng này thì đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời bị HIV giai đoạn cuối, là cái đối tượng này bị HIV đã 15 năm này. Thế thì trong cái
chú tại xã tân dân huyện quái châu
Dao gọt mía, sau đó thì tự cứa vào cái cổ tay mình cho máu nó chảy rất nhiều, sau đó thì Thành xông vào tổ công tác.
Trong cái quá trình khống chế thì đã có 8 đồng chí bị xây xước và phơi nhiễm cái máu của đối tượng Thành.
Câu chuyện của 8 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Bị phơi nhiễm chỉ là một trong hàng trăm.
Tấm gương sẵn sàng xả thân vì nhiệm vụ của lực lượng công an giữa thời bình.
Song dù khó khăn mất mát, nhưng tất cả những điều đó không làm các anh sợ hãi.
Mà càng khiến các anh mạnh mẽ hơn, quyết tâm hơn trong mỗi chuyên án.
Với tình hình phát triển kinh tế xã hội và hội nhập toàn cầu.
Thì các loại tội phạm luôn phát triển và thay đổi phương thức thủ đoạn để chúng hoạt động.
Trước cái tình hình đó thì lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi.
Không ngừng trau dồi kiến thức pháp luật, nghiệp vụ để làm sao hoàn thành.
Cái nhiệm vụ mà Đảng ủy, ban giám đốc và nhân dân giao phó.
Đằng sau thành công của mỗi chuyên án là một hành trình dài đầy gian khổ của cả một tập thể.
Đó là mồ hôi, công sức, thậm chí là máu và nước mắt.
Dù công việc đối mặt với nhiều nguy hiểm.
Nhưng những người lính ma túy vẫn lựa chọn vì nó đem lại bình yên cho cuộc sống nhân dân. Mỗi cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi luôn luôn có cái nêu cao cái bản lĩnh chính trị, tư tưởng vững vàng yên tâm công tác.
Mặc dù là xác định là đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự nói chung.
Và cái tội phạm ma túy nói riêng là một cái lĩnh vực hết sức nguy hiểm.
Có thể là nguy hiểm đến sinh mệnh, đến sức khỏe và sinh mệnh của bản thân.
Thế nhưng mà cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Và sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì cái an ninh trật tự.
Bình yên cho nhân dân. Đã chọn cho mình một nghề, một trách nhiệm là người chiến sĩ công an.
Họ biết mình có thể sẽ phải đổ máu, phải ngã xuống bất cứ lúc nào.
Nhưng đó là sứ mệnh thiêng liêng mà Đảng và nhân dân đặt trên vai những người chiến sĩ công an nhân dân.
Song có những sự hy sinh dễ dàng được chia sẻ.
Nhưng có những sự hy sinh thầm lặng mà người chiến sĩ phải.

Nó có thể làm tổn thương đến những người thân yêu của họ.
Những chiến sĩ bị phơi nhiễm HIV trong quá trình công tác là một sự hy sinh như thế.